Ngày 12 tháng 11, tại khu nghỉ dưỡng cao cấp và du lịch sinh thái Kỳ Quan Đà Lạt.
Tọa lạc trong khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, phóng viên truyền hình Nhân dân đã nhận thấy.
Hàng loạt căn hộ nhà gỗ được dựng lên sát mép nước, xâm phạm hành lang bảo vệ của thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Theo ghi nhận có 19 căn nhà gỗ, mỗi căn 24 m hai, tổng diện tích 456 m hai.
Các công trình này được chủ đầu tư đặt ngay khu vực hành lang bảo vệ của một thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Qua kiểm tra của cơ quan chức năng, các công trình này không có giấy phép xây dựng.
Sau khi phát hiện sai phạm, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đề nghị đơn vị chủ đầu tư.
Thực hiện tháo rỡ các công trình và hoàn nguyên hiện trường, thực hiện đúng quy định của luật di sản.
Khu nghỉ dưỡng này được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cấp phép đầu tư với tổng diện tích 14 hectare.
Tổng vốn đầu tư 230 tỷ đồng.
Thời gian hoạt động 50 năm. Theo công ty cổ phần đầu tư Lý Khương, đơn vị chủ đầu tư khu nghỉ dưỡng cao cấp và du lịch sinh thái Kỳ Quan Đà Lạt.
Thực hiện kết luận của đoàn kiểm tra liên ngành, chủ đầu tư đang triển khai di rời các công trình vi phạm trên.
Cam kết hoàn thành vào cuối tháng 11 này.